Sau khi tỉnh Nghệ An liên tiếp ghi nhận các ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay trong đêm qua, ngành y tế và huyện Diễn Châu đã khẩn trương tiến hành phong tỏa khu vực liên quan.
Và truy vết thần tốc để thanh lọc các trường hợp F1.
Qua điều tra truy vết, cơ quan chức năng xác định có hơn 6 người liên quan.
Trong đó 102 trường hợp có nhóm nguy cơ cao ở trong nhóm nguy cơ cao tiếp xúc gần.
Không đeo khẩu trang khi ăn uống.
Vì vậy, trong suốt cả đêm, hơn 130 cán bộ nhân viên y tế, sinh viên của trường Đại học Y Khoa Vinh.
Đã qua tập huấn có mặt tại huyện Diễn Châu cùng tham gia hỗ trợ lấy mẫu truy vết F1.
Tại địa bàn 7 xã có nguy cơ cao.
Trước đó, do diễn biến ngày càng phức tạp của dịch covid mười chín.
Đặc biệt là khi phát hiện thêm ca dương tính tại huyện Diễn Châu.
Vào chiều ngày 16 tháng 6, tỉnh Nghệ An đã quyết định giãn cách xã hội toàn huyện Diễn Châu.
Theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra, các xã Diễn Thịnh, Diễn Cát, Diễn Tân, Diễn Trung và Diễn Kim.
Phải thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An cũng đã đề nghị Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Hỗ trợ phương tiện máy móc để sớm phun hóa chất tiêu độc khử trùng những xã mà.